Theo kế hoạch của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong ngày hôm nay ngày 27 tháng 8, các tỉnh, thành phố có thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1 sẽ công bố kết quả.
Ngay sau khi có điểm thi thì thí sinh và phụ huynh có thể tra cứu theo các cách sau.
Cách 1, thông qua website của Bộ Giáo dục và Đào tạo, thí sinh truy cập vào địa chỉ http://thisinh.thithptquocgia.edu.vn.
Thí sinh tiến hành các thao tác nhập số chứng minh thư, mã đăng nhập, mã xác nhận để đăng nhập hệ thống.
Cách 2, thông qua website của các sở giáo dục đào tạo địa phương nơi đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông để cập nhật điểm thi nhanh và chính xác.
Sau khi truy cập vào địa chỉ của từng tỉnh, thành phố, thí sinh nhập số báo danh để xem chi tiết điểm thi.
Cách 3. Tra cứu trên các báo điện tử. Ngoài những cách trên, để tránh tình trạng nghẽn mạng do lượng người tra cứu quá đông, thí sinh có thể tra cứu điểm thi trên một số báo điện tử chính thống.
Theo kế hoạch, sau khi có điểm thi, việc xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ hoàn thành chậm nhất vào ngày 30 tháng 8.
Việc cấp giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời, trả học bạ và các loại giấy tờ chứng nhận cho thí sinh sẽ do hiệu trưởng các trường trung học phổ thông chủ trì và hoàn thành chậm nhất vào ngày 4 tháng 9.